Hôm nay ngày 29 tháng 4, tròn 43 năm quần đảo Trường Sa hoàn toàn giải phóng.
Năm qua, vượt qua mọi khắc nghiệt của thiên tai, bão tố, mọi gian khổ thiếu thốn.
Trường Sa của ngày hôm nay đã thay đổi và lớn mạnh về mọi mặt.
Vững vàng ở nơi đầu sóng ngọn gió, giữ vững chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân trong chuyến công tác tại đảo Sinh Tồn thuộc huyện đảo Trường Sa.
Tháng 4 mùa biển lặng.
Từ biển nhìn vào, đảo Sinh Tồn hiên ngang, rợp bóng màu xanh cây lá.
Giữa biển trời mênh mông, tiếng thầy dạy, học trò đọc bài vang át cả tiếng sóng và gió biển.
Mặc dù còn nhiều khó khăn thiếu thốn, các em học sinh phải học ghép.
Nhưng thầy và trò nơi đây vẫn luôn vượt qua để vững bước nơi đầu sóng.
Đặc thù ở.
Đặc thù ở biển đảo đó là các cháu nó học theo lớp ghép.
Ghép ở đây không phải là không chỉ lớp ghép tiểu học mà còn có ghép mầm non.
Chúng tôi cũng tuyên truyền các cháu là cố gắng là chăm ngoan học giỏi.
Cũng hỏi các cháu là các cháu ước mơ, các em ước mơ sau này sẽ làm những cái gì.
Cho cháu thì ước mơ cháu làm bộ đội hải quân, cháu là ước mơ cháu làm chú cảnh sát.
Ước mơ làm thầy giáo.
Là một trong những đảo nổi thuộc huyện đảo Trường Sa.
Những năm gần đây, đảo Sinh Tồn thay đổi rất nhiều.
Chùa sinh tồn, trường học, khu dân cư, nhà chỉ huy, khu huấn luyện, nhà đèn, âu tàu.
Đều được xây dựng, bố trí ngăn nắp và sạch sẽ.
Với tinh thần đảo là nhà, biển cả là quê hương, quân và dân trên đảo luôn đoàn kết một lòng.
Vượt qua mọi khó khăn gian khổ, luôn cảnh giác sẵn sàng chiến đấu, hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ.
Ở một nơi xa đất liền tới vài trăm hải lý như thế này thì cuộc sống nó thứ nhất là thiếu thốn tình cảm gia đình.
Thứ hai là những cái cọng rau xanh rất là khan hiếm nhưng mà được sự quan tâm của các cấp ủy.
Thì với các sĩ quan và các anh em trong đồng chí, đồng đội trong phân đội thì thật ra là vẫn nhớ nhà.
Nhưng mà cái nhiệm vụ của mình cũng phải hoàn thành tốt để bảo vệ Tổ quốc.
Ba năm đã qua, diện mạo các điểm đảo thuộc huyện đảo Trường Sa thay đổi từng ngày.
thế nhưng có một thứ vẫn luôn vẹn nguyên đó là tinh thần của những người lính

Tinh thần của những người lính.
Tinh thần quả cảm, kiên trung vững vàng trước phong ba bão tố, sẵn sàng chiến đấu hy sinh để giữ vững chủ quyền.
Biển đảo, thềm lục địa thiêng liêng của Tổ quốc.
Đối với cán bộ chiến sĩ ở đảo Phan Vinh nói riêng và còn trên quần đảo Trường Sa thì.
Trong những năm gần đây thì được sự quan tâm rất lớn của Đảng, Nhà nước.
Cũng như là sự động viên, chia sẻ của đồng bào chiến sĩ cả nước.
Rồi cuộc sống sinh hoạt của cán bộ chiến sĩ ở ngoài quần đảo Trường Sa.
Thì ngày càng được cải thiện hơn rất là nhiều.
Đến nay thì về cuộc sống sinh hoạt của anh em thì cũng bảo đảm tốt trên tất cả các mặt công tác.
Và về tinh thần cán bộ chiến sĩ trên đảo luôn nêu cao ý chí quyết tâm.
Trong thực hiện các nhiệm vụ nói chung cũng như là nhiệm vụ sẵn sàng chiến đấu bảo vệ chủ quyền.
Mọi cán bộ chiến sĩ đều đoàn kết đồng lòng thực hiện hoàn thành các nhiệm vụ được giao. Buổi lễ chào cờ thiêng liêng của đoàn công tác số 7 đến thăm và làm việc với quân dân thuộc huyện đảo Trường.
Bước cha ông bảo vệ chủ quyền thiêng liêng của Tổ quốc.